Theo thống kê báo cáo tài chính quý 3 năm 2016 của 13 ngân hàng, đến thời điểm hiện tại thì nợ xấu của các ngân hàng hầu hết đều tăng so với thời điểm đầu năm 2017.
Đặc biệt là nợ có khả năng mất vốn, nợ nhóm 5 tăng mạnh.
Bài toán được đặt ra đó là các ngân hàng không có đủ nguồn lực để xử lý nợ xấu và nhà nước chưa quyết định có dùng nguồn ngân sách để xử lý nợ xấu hay không.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đang diễn ra tại Hà Nội, các đại biểu đã bàn thảo về vấn đề này nhằm đưa ra biện pháp xử lý nợ xấu một cách tối ưu nhất.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, quy định của các luật đang khiến xử lý nợ xấu gặp nhiều khó khăn.
Hiện nay thì về cơ bản thì chúng ta đã có đủ luật để chúng ta xử lý cái nợ xấu.
Riêng đối với cái nợ xấu mà chuyển sang công ty mua bán nợ.
Mà gọi tắt là VAMC thì hiện nay chỉ vướng vào cái khoản là thanh lý và bán cái tài sản đảm bảo của các cái khoản nợ xấu đấy.
Thì nó vướng ở cái luật là thí dụ như luật đất đai thì là vướng ở cái khâu tức là tài sản gắn liền với đất.
Thế thì các doanh nghiệp khi người ta thế chấp cái tài sản đấy thì người ta quên mất một điều là.
Cái luật đất đai quy định là nó chỉ có quyền sử dụng đất.
Còn tài sản đất là của nhà nước theo hiến pháp quy định.
Trước hết tôi nghĩ là hiện nay thì vấn đề giải quyết nợ xấu đang gặp những cái khó khăn trở ngại.
Trước hết từ cái khung khổ pháp lý, cái việc giải quyết cái phá sản của các cái doanh nghiệp rất là chậm trễ.
Và thứ hai là tôi nghĩ là những cái khung khổ pháp lý cho VAMC ấy, có thể bán được các cái tài sản đó.
Thì hiện nay cũng còn vướng mắc ở một vài.
Cái quy định của cái luật tín dụng và của cái hệ thống pháp luật nói chung.
Cho nên tôi nghĩ là có lẽ là cái vai trò Quốc hội rất là quan trọng.
Với tình trạng nợ xấu không được giải quyết như hiện nay.
Một số ý kiến đại biểu cho rằng các doanh nghiệp sẽ khó để có thể phát triển.
Có thể nói là hiện nay nếu mà để tình trạng nợ xấu không được giải quyết như hiện nay thì rất là nguy hiểm.
Bởi một cái điều hết sức quan trọng là cái lãi suất hiện nay mà các cái doanh nghiệp chúng ta đang vay ngân hàng.
Đang phải cõng thêm cái nợ xấu đó.
Thông qua.
Việc trích dự phòng.
Và như vậy cái lãi suất ngân hàng hiện nay ở Việt Nam là so với cái lạm phát trong mấy năm qua là nó quá cao.
Cho nên lãi suất thực dương là rất là lớn.
Mà nó làm cho các cái doanh nghiệp Việt Nam đang ở trong một cái tình trạng cạnh tranh không bình đẳng với các cái doanh nghiệp các nước xung quanh.
Trước đó, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 53.
Nghị định của Chính phủ về thành lập, tổ chức và hoạt động của công ty VAMC.
Quy định một số.
Cơ chế đặc thù trong xử lý nợ xấu và tài sản bảo đảm của khoản nợ xấu.
Nhằm góp phần xử lý nhanh nợ xấu.
Lành mạnh hóa tài chính.
Giảm thiểu rủi ro cho các tổ chức tín dụng và các doanh nghiệp.
Thúc đẩy tăng trưởng tín dụng một cách hợp lý cho nền kinh tế.
Tuy nhiên, để tăng cường hiệu quả xử lý nợ xấu.
Một số đại biểu đề nghị cần tăng quyền cho VAMC trong dự thảo luật đấu giá tài sản.
Để công ty này chủ động hơn trong việc giải quyết nợ xấu.
Một số ý kiến khác thì cho rằng phải thiết lập thị trường mua bán nợ.
Để VAMC không phải là tổ chức duy nhất mua và xử lý nợ xấu.
Đồng thời, phải tạo ra cơ chế cạnh tranh trong việc mua các món nợ xấu.